Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình ngày hôm qua, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã giải đáp cụ thể những băn khoăn về COVID-19 và ảnh hưởng đến quá trình IVF.
Trong chương trình ngày hôm nay sẽ là những thông tin cụ thể hơn về thời điểm các cặp vợ chồng nên bắt đầu lại hành trình tìm con sau khi nhiễm Covid-19. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.